Liên quan đến vụ hai vợ chồng đánh cá trên sông Kinh Thầy bị nạn vào sáng ngày 6 tháng 5.
Sáng nay, lực lượng cứu hộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hải Dương đã tìm thấy thi thể của người vợ.
Sau 2 ngày nỗ lực tìm kiếm, đến gần 6 giờ sáng nay, lực lượng cứu hộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hải Dương đã đưa được thi thể người vợ vào bờ.
Khu vực tìm thấy thi thể nạn nhân cách vị trí tìm thấy thi thể người chồng khoảng 1 km, phía thôn Ngô Đồng, xã Nam Hưng, huyện Nam Sách.
Trước đó, thi thể người chồng được tìm thấy vào trưa ngày 7 tháng 5.
Cơ quan chức năng và gia đình đang làm các thủ tục cần thiết để bàn giao thi thể và lo hậu sự.